Giáo Trung ương, chủ nghĩa dân túy và những cảnh báo đối với Việt Nam. Từ năm 2016, nền chính trị thế giới lại xuất hiện và bùng lên một hiện tượng nổi bật, thu hút sự chú ý của nhiều nhà nghiên cứu.